Sau khi làm việc với cơ quan công an, gia đình chủ xe đã đăng tải lên mạng xã hội để tìm nạn nhân để gặp mặt xin lỗi và sẽ chịu trách nhiệm về sức khỏe nếu có.
Trước đó trên mạng xã hội đã đăng tải thông tin hành khách bị người của nhà xe 14B04278 tấn công, đuổi xuống giữa cao tốc vì không chịu trả tiền và chê vé giá cao.
Nội dung đăng tải viết: mọi người đi xe Quảng Ninh nhớ chừa xe này ra nhé, lừa đảo.
Đi từ Hà Nội, Bắc Ninh 200.000, Hà Nội, Uông Bí 400.000, Móng Cái 500.000.
Không đồng ý trả vé cao, nhà xe dở giọng côn đồ, đòi mỗi hành khách 200.000 thả xuống giữa cao tốc gần cầu Đuống.
Khách chụp lại biển số xe, nhà xe còn tấn công hành khách.
Sau khi nội dung kèm hình ảnh được đăng tải lên mạng xã hội khiến cộng đồng mạng bất bình.
Theo ông Nguyễn Thiên Vương, Chánh văn phòng Ban An toàn Giao thông tỉnh Quảng Ninh.
Thời gian qua, lực lượng chức năng tỉnh đã phối hợp tích cực để kiểm tra, xử lý tình trạng xe dù bến cóc trên địa bàn.
Tuy nhiên, hoạt động của loại hình này còn diễn biến phức tạp, ảnh hưởng đến trật tự xã hội.
Ông Vương cho biết, để xảy ra tình trạng xe dù bến cóc, xe trá hình như hiện nay là trách nhiệm của cơ quan chức năng.
Sau vụ việc trên, Văn phòng Ban An toàn Giao thông tỉnh đã kiến nghị lực lượng chức năng.
Cần phải thường xuyên kiểm tra, xử lý nghiêm đối với loại phương tiện tương tự.
Nhằm siết chặt quản lý hoạt động vận tải hành khách, tạo sự công bằng thống nhất thu thuế.
Ngày 28 tháng 2, Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự phối hợp cùng đơn vị liên quan điều tra nội dung phản ánh trên mạng xã hội Facebook.
Về việc một nhà xe chạy tuyến Quảng Ninh - Hà Nội chặt chém giá.
Khi hành khách không đồng ý thì bị bỏ rơi giữa đường, thậm chí còn tấn công hành khách.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi cho hay, quan điểm của Công an tỉnh Quảng Ninh là xử lý đến nơi đến chốn.
Nếu đủ căn cứ sẽ khởi tố.
Cũng theo ông, hiện nay các đơn vị chức năng đang liên hệ với người phản ánh để củng cố hồ sơ chứng cứ.
Chung tình cảnh bị xe khách bỏ rơi giữa đường, nhưng may mắn hơn, một người đàn ông quê Nghệ An đã kịp thời.
Được lực lượng cảnh sát giúp đỡ và hỗ trợ đón phương tiện đưa người này về quê an toàn.
Ngày 7 tháng 6 năm 2023, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Vừa hỗ trợ ông Phạm Hữu Bình, 59 tuổi, chú huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An, đón xe khách về quê Nghệ An an toàn.
Theo đó, vào tối ngày 6 tháng 6 năm 2023, Công an xã Nghĩa Điền, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi tiếp nhận thông tin.
Ông Bình đang đứng dưới trời mưa ở gần cầu Xóm Xiết thuộc thôn Điền Chánh, xã Nghĩa Điền.
Qua thăm hỏi, ông Bình kể, ông vào Gia Lai để làm dãy thuê.
Vào làm được 4 ngày thì gia đình ở quê có việc đột xuất nên ông tự đón xe khách để về lại Nghệ An.
Trên đường về đến đường cao tốc Quảng Ngãi - Đà Nẵng, huyện Tư Nghĩa.
Nhà xe đã đuổi ông Bình xuống xe, không cho đi tiếp vì ông không có tiền trả đủ hành trình, tiền xe ra đến Nghệ An.
Sau khi nắm bắt sự việc, lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi đã cử cán bộ.
Chiến sĩ đang làm công tác tuần tra kiểm soát trên tuyến kịp thời đến cùng với công an xã Nghĩa Điền.
Thăm hỏi, động viên và hỗ trợ cho ông Bình 2 triệu đồng, đồng thời đón xe khách và lo tiền xe để đưa ông Bình đến Nghệ An an toàn.
Gây bức xúc không kém các vụ việc trên, tranh thủ lúc hành khách đi vệ sinh, một tài xế đã nhanh.
Điều khiển phương tiện bỏ chạy, bỏ rơi hai vị khách ở lại trong khi hành lý tài sản của họ vẫn còn ở trên xe.
Cụ thể, theo phản ánh của hai hành khách bị bỏ rơi, vào lúc 13 giờ trưa ngày 27 tháng 9 năm 2023.
Họ bắt xe khách của nhà xe Hạnh Luyến mang biển số 73B00877 từ Quảng Bình vào Đà Nẵng.
Khi xe đến địa phận tỉnh Quảng Trị, hai hành khách này xuống đi vệ sinh tại một cây xăng ở phường Đông Giang, thành phố Đông Hà.
Trong lúc hành khách đi vệ sinh, tài xế xe khách tên Hùng.
Điều khiển xe chạy, bỏ hai hành khách ở lại, hành lý tài sản của hai người này vẫn còn để trên xe.
Trước hành động này, hành khách đã kịp thời cầu cứu lực lượng công an đang làm nhiệm vụ trên tuyến.
Ông Lê Văn Tám đi trên xe này cho biết, ông bắt xe từ Quảng Bình vào Huế.
Khi đến cây xăng dầu số 2 thì ông và một số hành khách trên xe xuống đi vệ sinh.
Nhưng khi đang đi vệ sinh thì nhà xe bỏ chạy, bỏ ông và các hành khách khác làm họ rất hoảng loạn.
Sau đó một hành khách đi cùng đã gọi điện báo cho lực lượng công an về việc bị nhà xe Hạnh Luyến bỏ rơi.
Đồng thời bắt một xe khách khác đuổi theo xe nói trên.
Khi xe khách chạy được khoảng 2 km thì bị các chiến sĩ cảnh sát giao thông tổ 5 Bộ Công an.
Cùng công an địa phương dừng xe, kiểm tra và xử lý.
Một số hành khách cho biết xe khách này không thực hiện việc bán vé mà bắt khách dọc đường.
Theo ông Văn Thiệu, người phụ xe khách 73B00877, khi dừng lại cây xăng, hành khách xuống đi vệ sinh.
nhưng nhà xe không biết.
Ông này thông tin, khi xe dừng thì có đóng cửa, nhưng hành khách tự ý mở cửa đi xuống.
Nên khi xe khởi hành, tài xế không để ý.
Khi chạy được một đoạn thì khách điện lại và có nói hành khách bắt taxi chạy tới nơi chạm vé đứng chờ.
Chạy được một đoạn thì bị cảnh sát bắt dừng xe mới biết là đã bỏ rơi hành khách.
Tương tự tại Quảng Ngãi, thông tin về một vụ việc một người phụ nữ mang thai ở tháng thứ 8.
Cùng chồng và con nhỏ bị xe khách bỏ rơi giữa đường, từng khiến cho dư luận không khỏi giật mình.
Thông tin chi tiết sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Sáng ngày 27 tháng 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Đơn vị đã phối hợp với công an huyện Tư Nghĩa giúp đỡ gia đình một thai phụ bị xe khách bỏ rơi trên đường.
Trước đó, khoảng 18 h ngày 26 tháng 5, Công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi nhận tin báo.
Có một phụ nữ mang thai đi bộ trên quốc lộ 1A. Người này mang thai khá lớn, có dấu hiệu mệt mỏi.
Tiếp nhận tin báo, công an tìm hiểu sự việc thì được biết.
Thai phụ PNB, 28 tuổi, cùng chồng và con gái 4 tuổi đang về quê thì bị xe khách bỏ rơi dọc đường.
Theo chị B, do hoàn cảnh kinh tế khó khăn nên gia đình chị rời thành phố Cần Thơ ra thành phố Đà Nẵng làm thuê.
Thu nhập của chồng chị bấp bênh trong khi phải nuôi con nhỏ, chị lại mang bầu nên kinh tế gia đình rất khó khăn.
Chị B hiện mang thai tháng thứ 8. Sợ ra nhà không có người giúp đỡ trong lúc sinh nở nên chị quyết định về quê.
Do sức khỏe không tốt nên chị B có biểu hiện mệt mỏi.
Nhà xe thấy vậy, sợ chị B sẽ chuyển dạ sinh trên xe nên nhất quyết yêu cầu cả gia đình xuống xe.
Anh LKK, chồng chị B cho biết, do đã hết tiền nên anh rất lo sợ khi bị yêu cầu xuống xe.
Nếu xuống xe, cả gia đình sẽ không đủ tiền mua vé tiếp tục về quê.
Anh ca cố gắng thuyết phục tài xế nhưng bất thành. Anh ca nói thêm.
Đến thị trấn Sông Vệ thì nhà xe bỏ gia đình chúng tôi xuống. Do hết tiền nên chúng tôi đành đi bộ.
Có điều, đồ đạc lỉnh kỉnh, con tôi còn nhỏ, vợ lại mang thai nên cũng không đi được bao xa.
May là các anh công an phát hiện, hỗ trợ.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Quảng Ngãi, sau khi tiếp nhận thông tin từ Công an huyện Tư Nghĩa.
Đơn vị đã cử cán bộ phối hợp giải quyết. Chị B và cháu bé được chăm sóc để đảm bảo sức khỏe tiếp tục hành trình.
Lực lượng công an còn hỗ trợ thực phẩm.
Nước uống cho cả gia đình. Đến 20 giờ cùng ngày, gia đình chị B được hỗ trợ lên xe về quê ở Cần Thơ.
Không thể phủ nhận, tiền bạc trong cuộc sống hiện nay là vô cùng quan trọng.
Nhưng cũng vì đồng tiền mà trong nhiều trường hợp, con người lại trở nên vô cảm với chính đồng bào của mình.
Giống như người tài xế xe khách trong vụ việc nói trên.
Rất may mắn, vẫn còn rất nhiều những người tốt đã giúp gia đình chị B về quê an toàn.
Nhưng đây cũng là một hồi chuông cảnh tỉnh về thực trạng vô cảm.
Giữa người với người trong xã hội ngày nay.
Hiện vụ hành khách tố nhà xe ở Quảng Ninh tấn công bỏ mặc giữa cao tốc.
Vẫn đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.